Tối nay 8 tháng 9 tại khu đền tháp Mỹ Sơn thuộc xã Duy Phú, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Diễn ra lễ kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An, khu đền tháp Mỹ Sơn được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Và 10 năm Cù Lao Chàm Hội An được công nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Ngày 4 tháng 12 năm 1999, tại hội nghị lần thứ 23 ở thành phố Marrakech, thủ đô của Maroc.
Tổ chức Khoa học Giáo dục Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO đã vinh danh đô thị cổ Hội An và khu đền tháp Mỹ Sơn là di sản văn hóa thế giới.
Sau đó 10 năm, ngày 26 tháng 5 năm 2009, Cù Lao Chàm Hội An được công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Trong thời gian qua, tỉnh Quảng Nam đã dành nguồn lực đáng kể cho việc bảo tồn, trùng tu, tôn tạo di tích.
Và phát triển Hội An, Mỹ Sơn, Cù Lao Chàm, quảng bá giá trị của các di sản được UNESCO công nhận.
Xây dựng điểm đến khu du lịch văn hóa và sinh thái nổi tiếng mang tầm quốc tế.
Tranh thủ sự hợp tác giúp đỡ của các chính phủ, các tổ chức quốc tế, tổ chức phi chính phủ.
Các trường đại học, trung tâm nghiên cứu nước ngoài trong công tác trùng tu di tích.
Bảo tồn và phát huy các giá trị di sản, bảo vệ và làm giàu có thêm tài nguyên bản địa.
Đồng thời luôn coi trọng việc giữ gìn các phong tục tập quán tín ngưỡng.
Lễ hội dân gian giàu truyền thống văn hóa, nhân văn của xứ Quảng.
Hình thành những sản phẩm du lịch mới có sức hấp dẫn du khách trong nước và quốc tế.
Tạo nên sự gắn kết hài hòa giữa bảo tồn phát huy các giá trị văn hóa với phát triển du lịch.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.